Ngày 12 tháng 9 tại thành phố Huế, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử tổ chức hội thảo.
Các giải pháp tăng doanh thu dịch vụ truyền hình trả tiền nhằm đánh giá thực trạng dịch vụ.
Công nghệ truyền hình trả tiền tại Việt Nam và tìm kiếm các giải pháp gia tăng doanh thu.
Đối với dịch vụ truyền hình trả tiền tại Việt Nam.
Việt Nam hiện có 72 cơ quan báo chí hoạt động phát thanh truyền hình, 12 đại lý cung cấp kênh nước ngoài.
Cơ quan báo chí biên tập kênh nước ngoài với số giờ chương trình tự sản xuất mới trung bình 612 giờ.
Chín kênh trong nước cùng hàng trăm giờ chương trình liên kết sản xuất về nội dung giải trí.
Mặc dù có đến 80% người Việt Nam xem nội dung truyền hình do Việt Nam sản xuất.
Tuy nhiên, tỷ lệ bình quân khán giả xem truyền hình và tiếp cận truyền hình có xu hướng giảm.
Tại hội thảo, đại diện các doanh nghiệp trong lĩnh vực dịch vụ truyền hình OTT đã có những chia sẻ.
Về kinh nghiệm, thực trạng và những thách thức mà doanh nghiệp đang đối mặt.
Với những cơ hội và thách thức cho cả truyền hình trả tiền truyền thống và OTT.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cho rằng doanh nghiệp cần cung cấp các nội dung hấp dẫn.
Đầu tư công nghệ để nâng cao chất lượng dịch vụ.